Sau khi giao cho các bộ ngành liên quan tiến hành bán đấu giá áo và trái bóng của đội tuyển U23 Việt Nam trao tặng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành toàn bộ số tiền thu được tặng cho người nghèo trong cả nước để xây nhà.
Nhờ quà tặng của Thủ tướng mà nhiều hộ nghèo và hộ gia đình chính sách của huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu này đã có nhà ở.
Điều này còn có ý nghĩa hơn khi vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm nay.
Những hộ gia đình này được đón Tết trong những ngôi nhà mới, khang trang và đầm ấm.
Đối với nhiều hộ nghèo, hộ gia đình chính sách, để có tiền xây một ngôi nhà kiên cố theo đúng tiêu chuẩn ba cứng.
Và bảo đảm diện tích tối thiểu từ 24 m hai trở lên là rất khó khăn.
Họ luôn mong muốn có thể xóa được nhà tạm, nhà dột nát để cuộc sống thêm đầm ấm sum vầy.
Gia đình nhà em rất là nghèo, nhà có hai anh em, bố mẹ lại mất sớm.
Anh trai thì bị bệnh nên không giúp được gì.
Bây giờ em không còn phải lo bị mưa, bị rét như trước đây nữa.
Em xin cảm ơn nhà nước, cảm ơn Thủ tướng.
Em cũng mong những gia đình nghèo khác cũng được hỗ trợ như gia đình nhà em.
Từ khi được nhà nước hỗ trợ, được Thủ tướng hỗ trợ.
Gia đình cháu đã có thể nhờ được anh em để cùng xây được.
Để chuẩn bị xây một ngôi nhà sắp hoàn.
Để chuẩn bị cho Tết năm mấy này có nhà để ở.
Để vui Tết năm nay.
Huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu được tặng 1 tỷ đồng từ việc đấu giá áo thi đấu và trái bóng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Dành tặng cho Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Ngay sau khi nhận được quà của Thủ tướng.
Ủy ban nhân dân huyện Sìn Hồ đã chỉ đạo Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã thị trấn tiến hành rà soát các hộ nghèo.
Hộ gia đình chính sách trên địa bàn thực sự có nhu cầu về nhà ở.
Để tiến hành hỗ trợ theo đúng chủ trương của Thủ tướng Chính phủ.
Trong tổng số 25 hộ được hỗ trợ thì có 2 hộ thuộc gia đình chính sách, còn lại là 23 hộ nghèo.
Đến thời điểm hiện tại, đã có 23 nhà đã đưa vào sử dụng, còn 2 nhà đang trong quá trình xây dựng và hoàn thiện.
Qua cái việc mà thực hiện cái việc là cái chương trình xóa nhà tạm.
Thì chúng tôi cũng mong muốn là chính phủ và các bộ ngành tiếp tục quan tâm hơn nữa.
Đến công tác là xóa nhà tạm đối với đồng bào dân tộc thiểu số vùng đặc biệt khó khăn.
Việc nhanh chóng sử dụng tiền thu được từ việc bán đấu giá áo và trái bóng của đội tuyển U23 Việt Nam.
Tặng Thủ tướng cho các hộ nghèo xây nhà đã góp phần giúp cho cái Tết này.
Của nhiều hộ nghèo, hộ gia đình chính sách trên cả nước được đầy đủ ấm cúng và vui tươi hơn.